Năm 2016, đất nước ta đã diễn ra nhiều sự kiện trọng đại.
Đó là năm đầu tiên toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta nỗ lực triển khai thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Vượt qua mọi khó khăn, nền kinh tế tiếp tục đà tăng trưởng khá.
Công tác phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí đã đạt được những kết quả tích cực.
Văn hóa thể thao cũng đạt được nhiều thành tích đáng ghi nhận.
Trước thềm năm mới Xuân Đinh Dậu 2017, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có những chia sẻ với truyền hình nhân dân.
Đánh giá về những thành tựu trong công cuộc phát triển kinh tế xã hội, hội nhập quốc tế.
Nhận định về những vận hội và thách thức đối với đất nước và dân tộc.
Người đứng đầu nhà nước cũng bày tỏ niềm tin vào sự đồng lòng, quyết tâm của toàn dân tộc.
Của cả hệ thống chính trị trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước ở chặng đường phía trước.
Bất chấp những khó khăn do hạn hán, xâm nhập mặn.
Sự cố môi trường biển miền Trung và tác động bất lợi từ kinh tế thế giới.
Với sự chỉ đạo, điều hành quyết liệt của chính phủ, sự quyết tâm của cả hệ thống chính trị.
Và sự vào cuộc của cộng đồng doanh nghiệp, nền kinh tế năm 2016 tiếp tục tăng trưởng khá.
Kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định, lạm phát được kiểm soát.
Tốc độ tăng trưởng GDP năm 2016 tăng 6,21%, tuy không đạt mục tiêu.
6,7, song mức tăng chỉ số giá tiêu dùng CPI đã được giữ ở mức thấp hơn so với kế hoạch.
CPI chỉ tăng 4,7.
Tính bình quân năm 2016, chỉ số giá cao hơn năm ngoái 2,6.
Đều thấp hơn so với giới hạn 5% được phê duyệt.
Các cân đối lớn của nền kinh tế cũng được bảo đảm.
Dự trữ ngoại hối đạt 41 tỷ đô la, mức cao nhất từ trước đến nay.
Môi trường kinh doanh chuyển biến rõ rệt, khu vực kinh tế tư nhân khởi sắc.
Lần đầu tiên trong lịch sử, có trên 110 doanh nghiệp thành lập mới.
2016 là năm đầu tiên toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Nỗ lực triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Nghị quyết đã đề ra mục tiêu tổng quát, các chỉ tiêu và nhiệm vụ trọng tâm 5 năm.
Trong bối cảnh kinh tế thế giới hồi phục chậm.
Có nhiều biến động phức tạp.
Nền kinh tế của Việt Nam đã vượt qua những khó khăn rất lớn trong quý 1, quý 2.
Lấy lại đà phục hồi và phát triển ở góc độ sản xuất, kinh doanh.
Ổn định kinh tế vĩ mô từ đầu quý 3.
Tốc độ tăng trưởng GDP tuy không đạt được mục tiêu đề ra.
Nhưng vẫn thuộc nhóm tăng trưởng hàng đầu khu vực.
Trên các bình diện khác, an sinh xã hội được quan tâm nhiều hơn và cơ bản được bảo đảm.
Đời sống của nhân dân tiếp tục được cải thiện.
Chính trị xã hội ổn định, quốc phòng an ninh được tăng cường.
Chúng ta đã kiên quyết, kiên trì đấu tranh bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền.
Thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, giữ vững hòa bình, ổn định.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị được chú trọng và đạt được những kết quả quan trọng.
Quan hệ đối ngoại, hợp tác quốc tế ngày càng sâu rộng, hiệu quả.
Góp phần nâng cao vị thế, uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Năm qua, nhiều vụ án tham nhũng kinh tế đặc biệt nghiêm trọng được đưa ra xét xử.
Nhiều sai phạm trong công tác cán bộ được đưa ra ánh sáng.
Nhiều cán bộ cấp cao bị kỷ luật.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ đã được ban hành.
Và bắt đầu được triển khai thực hiện bằng nhiều biện pháp cụ thể, quyết liệt.
Nhận được sự đồng tình hưởng ứng của đông đảo cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Năm 2016, công tác phòng chống.
Tham nhũng tiêu cực lãng phí đã đạt được kết quả tích cực.
Nhiều vụ án tham nhũng kinh tế đặc biệt nghiêm trọng được đưa ra xét xử.
Được dư luận đồng tình đánh giá cao.
Nhưng vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu đề ra và sự mong mỏi của nhân dân.
Tham nhũng là một trong bốn nguy cơ đe dọa sự tồn vong của Đảng và chế độ ta.
Đảng, nhà nước ta đã.
Xác định tiếp tục tập trung lãnh đạo, chỉ đạo.
Thường xuyên liên tục huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Của toàn dân.
Đề cao tinh thần thượng tôn pháp luật trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Lãng phí đầy cam go.
Để cuộc đấu tranh này đạt được yêu cầu đề ra.
Cần xây dựng và thực hiện nghiêm túc cơ chế phòng ngừa.
Quản lý, giám sát chặt chẽ.
Để không thể tham nhũng.
Cơ chế răn đe, trừng trị để không dám tham nhũng.
Xử lý kiên quyết triệt để các đối tượng tham nhũng.
Không chịu áp lực của bất cứ tổ chức cá nhân nào.
Và có biện pháp hiệu quả thu hồi số tài sản tham nhũng bị chiếm đoạt.
Cùng với đó, các cơ quan tư pháp cần phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng của các nước.
để khẩn trương truy bắt số đối tượng tham nhũng

Bảo đảm tính nghiêm minh của pháp luật và răn đe số đối tượng có ý định bỏ trốn.
Không để kẻ phạm tội ảo tưởng nước ngoài là nơi ẩn náu.
Là nơi dung thân an toàn, chạy trốn sự trừng trị của pháp luật.

Với việc triển khai thành công nhiều chuyến thăm ngoại giao song phương quan trọng của các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước lần đầu tiên trong hai nhiệm kỳ.
Tổng thống Mỹ Barack Obama đã có chuyến thăm chính thức Việt Nam hồi tháng 5 nhằm củng cố chính sách xoay trục sang châu Á.
Và rất nhiều vị nguyên thủ khác đã thăm chính thức Việt Nam.
Việt Nam cũng rất tích cực tham gia các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Đăng cai tổ chức thành công các hội nghị cấp cao ACMECS 7, CLMV 8, WEF Mekong.
Các hoạt động này đã khẳng định chính sách đối ngoại nhất quán và quyết tâm hội nhập quốc tế sâu rộng.
Toàn diện, góp phần tiếp tục duy trì môi trường hòa bình, ổn định, tạo thuận lợi cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Năm 2016, các hoạt động đối ngoại tiếp tục phát huy thành tựu đã đạt được trong những năm qua.
Và chủ động tích cực đưa đường lối đối ngoại mà Đại hội lần thứ 12 của Đảng đề ra đi vào cuộc sống.
Trong bối cảnh tình hình.
Thế giới và khu vực có nhiều diễn biến mới, phức tạp.
Nhưng với những giải pháp phù hợp, kịp thời và đồng bộ, công tác đối ngoại tiếp tục phục vụ tốt.
Yêu cầu xây dựng và phát triển đất nước, góp phần nâng cao vị thế của đất nước trên trường quốc tế.
Việt Nam tiếp tục là điểm sáng về ổn định chính trị và tiềm năng phát triển.
Chúng ta tiếp tục thắt chặt.
Làm sâu sắc quan hệ hữu nghị, hợp tác với các nước, các đối tác để cùng phát triển bền vững.
Không chỉ phát huy vai trò tích cực trong xây dựng cộng đồng ASEAN.
Chúng ta còn làm tốt vai trò ủy viên của các tổ chức thuộc Liên Hợp Quốc.
Như Hội đồng Nhân quyền, Hội đồng Kinh tế Xã hội, Hội đồng chấp hành UNESCO.
Đại diện Việt Nam được bầu vào Ủy ban Luật pháp Quốc tế, tích cực tham gia.
Và có nhiều đóng góp quan trọng vào các diễn đàn đa phương, được bạn bè quốc tế đánh giá cao.
Rét đậm rét hại trên diện rộng ở miền núi phía Bắc, mưa lũ ngập lụt nghiêm trọng ở miền Trung, khô hạn ở Tây Nguyên.
Và xâm nhập mặn chưa từng có ở đồng bằng sông Cửu Long do biến đổi khí hậu và tác động tiêu cực của con người đã ảnh hưởng nặng nề tới sản xuất, đời sống của người dân trong năm.
Năm 2016, thiên tai đã làm cho nước ta thiệt hại khoảng 1,7 tỷ đô la Mỹ, gần 1% GDP.
Trong khó khăn, các cấp các ngành và cả cộng đồng đã chung tay hỗ trợ đồng bào bị thiệt hại do thiên tai, sớm ổn định đời sống, chuyển đổi mô hình sản xuất thích ứng với biến đổi khí hậu.